Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây CDC Mỹ đã thừa nhận giật tít phóng đại sự lây lan của Omicron.
Con số bị phóng đại khoảng 225% đã được đưa ra trước khi Tổng thống Joe Biden.
Cảnh báo nghiêm khắc người dân Mỹ vào tuần trước.
Mới đây, ABC News đưa tin, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Đã điều chỉnh báo cáo COVID-19 của mình, cho biết ước tính trước đây của họ.
Về tỷ số ca mắc covid mười chín mới do biến thể Omicron gây ra cao hơn gấp 3 lần con số thực tế.
CDC nói rằng chỉ có 22,5 trường hợp nhiễm COVID-19 của Mỹ được ghi nhận trong tuần kết thúc.
Vào ngày 18 tháng 12 có liên quan đến biến thể Omicron.
Thay vì ước tính 73,2% đã được công bố vào tuần trước.
CDC cũng tiết lộ chủng mới chiếm 58,6 các trường hợp mắc mới trong tuần.
Kết thúc vào ngày 25 tháng 12.
Trong khi hầu hết các ca mắc khác đều do biến thể Delta gây ra.
CDC cho rằng thiếu sót lớn của họ trong báo cáo tuần trước là do thiếu dữ liệu mới về biến thể.
Điều này đã khiến báo chí giật tít kịch tính về tốc độ lây nhiễm nhanh như chớp của biến thể Omicron.
ABC News gọi con số sửa đổi hôm ngày 28 tháng 12 về số ca mắc Omicron là thấp hơn đáng kể.
Người phát ngôn của CDC Mỹ nói với Reuters.
Chúng tôi có nhiều dữ liệu hơn về khung thời gian đó và tỷ lệ Omicron đã giảm xuống.
Điều quan trọng cần lưu ý.
Là chúng tôi vẫn đang thấy tỷ lệ nhiễm biến chủng mới tăng lên đều đặn.
Con số phóng đại được CDC đưa ra vào ngày 20 tháng 12.
Một ngày trước khi Tổng thống Joe Biden có bài phát biểu cảnh báo rằng.
Những người Mỹ chưa tiêm phòng có nguy cơ cao mắc bệnh nghiêm trọng do biến thể mới.
Ông cũng đưa ra tuyên bố gần như tất cả trong số hơn 400.000 người Mỹ chết.
Vì Covid-19 vào năm 2021 chưa được tiêm chủng.
Vì lo ngại về biến thể Omicron, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã thắt chặt các hạn chế đi lại.
Bao gồm cả lệnh cấm đối với du khách từ
Quốc gia ở miền Nam châu Phi, nơi biến thể lần đầu tiên được xác định vào tháng trước.
Tổng thống cho biết lệnh cấm đi lại sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 12.
Tuy nhiên, ông vẫn cảnh báo rằng những người Mỹ chưa được tiêm phòng.
Phải đối mặt với một mùa đông của bệnh tật nghiêm trọng và cái chết.
Ngày 27 tháng 12, Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho hay.
Với sự lây lan của Omicron, ngay cả những người Mỹ đã được tiêm vaccine COVID-19.
Cũng không nên tham dự các bữa tiệc lớn đêm giao thừa.
Sẽ có những năm khác để làm điều đó.
Nhưng không phải năm nay, ông nói.
Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi Angelique Coetzee gọi phản ứng quốc tế.
Đối với biến thể Omicron là cơn bão trong tách trà.
Nhấn mạnh rằng chủng vi khuẩn mới này gây ra các triệu chứng nhẹ.
Hoặc không có ở hầu hết mọi người.
Bà Coetzee cho biết tuần trước rằng với tình trạng lây nhiễm đang giảm ở châu Phi.
Và chủng mới không làm gia tăng số ca nhập viện hoặc tử vong.
Quốc gia này đã qua đỉnh dịch Omicron.
Mặc dù tốc độ lây lan của Omicron đã được giật tít, phóng đại.
Nhưng nó vẫn đang làm quá tải hệ thống y tế nhiều nước.
Dù các nghiên cứu trước đây cho rằng biến thể mới có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Bà Catherine Smallwood, quan chức cấp cao thuộc WHO khu vực châu Âu cho biết.
Sự lây lan nhanh của biến thể Omicron vẫn sẽ dẫn đến số lượng lớn ca nhập viện.
Đặc biệt là ở người chưa tiêm chủng.
Và gây ra sự gián đoạn trên diện rộng đối với hệ thống y tế và các dịch vụ quan trọng khác.
WHO cũng cảnh báo chống lại sự tự mãn.
Dù các phát hiện sơ bộ cho thấy Omicron gây bệnh nhẹ hơn Delta.
Sự gia tăng của các ca COVID-19 đang tàn phá thế giới.
Buộc nhiều nước phải siết chặt các biện pháp phòng dịch.
vốn gây ảnh hưởng đến kinh tế để ngăn dịch lây lan rộng, theo hãng tin AFP.
Để giảm bớt tác động kinh tế trong bối cảnh Omicron đang làm nhiều lao động Mỹ nghỉ ốm.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã giảm một nửa thời gian cách ly với những ca không triệu chứng.
Trong khi đó tại châu Âu, Pháp yêu cầu các công ty phải cho nhân viên làm việc từ xa.
Ít nhất 3 ngày một tuần.
Đức hạn chế tiếp xúc khi cho đóng cửa các hộp đêm, cấm tụ tập quá 10 người.
Và buộc các trận đấu thể thao tổ chức không khán giả.
Ngày 28 tháng 12, Pháp, Vương quốc Anh, Hy Lạp và Bồ Đào Nha đều ghi nhận kỷ lục số ca mắc mới trong 24 giờ.
Trong đó, Pháp báo cáo gần 180.000 ca mắc mới và Vương quốc Anh ghi nhận trên 120.000 ca bệnh mới.
Cùng ngày, Hà Lan và Thụy Sĩ cho biết Omicron đã trở thành biến thể chiếm ưu thế tại các nước này.
Để ngăn chặn thủy triều mang tên Omicron, Phần Lan đã cấm người chưa tiêm chủng nhập cảnh nước này từ ngày 28 tháng 12.
Thụy Điển và Đan Mạch yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính với du khách.
Tại châu Á, dù đối mặt với đợt bùng dịch ít ca nhiễm hơn châu Âu, song Trung Quốc vẫn tuân theo chiến lược Zero Covid.
Phong tỏa cục bộ nhiều khu vực ở thành phố Diên An.
Hàng trăm ngàn người Diên An ở miền Bắc Trung Quốc bị ảnh hưởng bởi lệnh phong tỏa nói trên.
Ngoài ra, 13 triệu người dân thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây cũng đang cùng cảnh ngộ.
Ngày 28 tháng 12, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết nước này ghi nhận thêm 182 ca COVID-19 trong 24 giờ.
Bao gồm 180 ca tại tỉnh Thiểm Tây.
Còn riêng tại Mỹ, đã ghi nhận khoảng 512.553 ca mắc COVID-19 mới hôm ngày 28 tháng 12.
Con số cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát.
Theo dữ liệu tại trường đại học Johns Hopkins, Mỹ, kỷ lục trước đó là
Ca mắc vào ngày 8 tháng 1.
Trước tình trạng đó, WHO hôm ngày 28 tháng 12 cảnh báo.
Biến thể Omicron có thể gây ra tình trạng quá tải cho các hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Mặc dù các nghiên cứu ban đầu cho thấy chúng chỉ gây bệnh nhẹ.
Dù đối mặt với đợt bùng phát ca nhiễm quy mô nhỏ hơn nhiều so với các điểm nóng COVID-19 khác trên toàn cầu.
Trung Quốc vẫn không nới lỏng chiến dịch Zero Covid.
Thay vào đó phong tỏa 13 triệu dân ở thành phố Tây An trước làn sóng ca nhiễm mới.
Theo nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC công bố hôm ngày 28 tháng 12.
Người mắc biến thể Omicron có thể có triệu chứng, xét nghiệm dương tính và có khả năng lây cho người khác chỉ sau 3 ngày.
Ngắn hơn so với mức 4 đến 6 ngày của biến thể Delta và chủng gốc.
Nghiên cứu được tiến hành trên các ca mắc biến thể Omicron, gồm 6 người trong độ tuổi từ 11 đến 48 tuổi.
Cùng một hộ gia đình tại bang.

Trong đó có một người đàn ông 48 tuổi chưa tiêm chủng gần đây đến Nigeria.
Trước đó, một nghiên cứu ở Na Uy đã được thực hiện trên các ca biến thể Omicron sau tiệc Giáng sinh.
Cũng cho thấy thời gian ủ bệnh của biến thể này rơi vào khoảng 3 ngày.
Hiện tại chưa rõ thời gian bệnh nhân có thể phát tán virus cho người khác sẽ kéo dài trong bao lâu.
Omicron xuất hiện lần đầu tại Nam Phi hồi cuối tháng 11.
Hiện đã lây lan đến hơn 90 quốc gia trên toàn thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 28 tháng 12 cảnh báo nguy cơ tổng thể từ biến chủng vẫn rất cao.
theo who omicron có thể phát tán virus cho người khác
Tốc độ gia tăng ca nhiễm nhanh chóng do hai nguyên nhân: khả năng né tránh miễn dịch và tính chất dễ lây lan hơn của biến chủng.
Việt Nam ngày 28 tháng 12 cũng phát hiện ca nhiễm Omicron là một người về từ Anh.
Trả lời báo chí ngày 29 tháng 12, ông Lân cho biết trong 165 người đi cùng chuyến bay có 162 người Hà Nội, ba người ở địa phương khác.
Họ đã cách ly tập trung theo quy định dành cho người nhập cảnh.
Bộ Y tế đã gửi công điện cho các địa phương để quản lý theo dõi sát.
Theo giáo sư Lân, ca nhiễm biến chủng.
Omicron vừa phát hiện là ca bệnh xâm nhập.
Với các biện pháp quản lý người nhập cảnh hiện nay thì ca này không có khả năng lây lan ra cộng đồng.
Giáo sư Lân cho biết.
Hiện tại người nhiễm Omicron được cách ly tại phòng riêng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, vì vậy cũng không lây lan ra cộng đồng.
Theo đại diện bệnh viện, bên cạnh đó, Việt Nam đã triển khai hệ thống giám sát các trường hợp mắc COVID-19 bất thường.
Người có hội chứng cúm lây lan nhanh hoặc ca nhiễm nặng biến đổi bất thường.
Họ được lấy mẫu xét nghiệm và chuyển các viện Pasteur, viện vệ sinh dịch tễ để giải trình tự gen virus.
Nhằm sớm phát hiện Omicron nếu có.
Bộ Y tế cho biết tiếp tục giám sát chặt tình hình COVID-19, biến chủng Omicron, chỉ đạo địa phương tăng cường xét nghiệm.
Người dân được khuyến cáo tuân thủ phòng dịch và tiêm chủng vaccine.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, các cơ quan đơn vị, viện và bệnh viện đầu ngành khác trên cả nước.
Có đủ khả năng giải trình tự gen virus và xét nghiệm biến chủng Omicron.
Thưa quý vị.
Nguy cơ có thêm ca mắc Omicron mới ở nước ta là rất lớn.
Nhưng theo các chuyên gia, cũng không nên lo lắng quá.
Phải bình tĩnh thì mới có thể chống dịch hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Người dân cần chủ động thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế và tiêm phòng đầy đủ để tự bảo vệ chính mình và người thân.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.